Nề. 11 người chết, mất tích và bị thương, hàng trăm ngôi nhà bị lũ cuốn trôi, hàng nghìn diện tích hoa màu bị mất trắng, quỹ đất để di dân có hạn, vựa lúa Tây Bắc đứng trước nguy cơ phải cứu đói ít nhất đến hết năm nay.
Đứng trước tình hình đó, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu cấp gạo cứu đói khẩn cấp cho Sơn La.
Với tinh thần tương thân tương ái, chính quyền và đồng bào các dân tộc tỉnh Sơn La đang cùng chung tay vượt qua những ngày tháng khó khăn nhất để ổn định cuộc sống.
Đây là những gì còn sót lại của cây cầu treo Bản Bó, xã Huy Hạ, huyện Phù Yên sau trận lũ.
Lũ ập về, nước từ ba dòng suối dồn vào một, cuốn theo nhiều cây tre và cột điện dọc bờ suối, đánh bật hoàn toàn sàn của cây cầu duy nhất nối hai bản của xã Huy Hạ.
Người dân hoàn toàn bị cô lập. Đây chỉ là một trong 17 cây cầu dân sinh và kiên cố của toàn huyện Phú Yên bị thiệt hại do mưa lũ.
giao thông bị chia cắt

Điện và viễn thông hoàn toàn không có. Cuộc sống của người dân đã khó khăn, nay càng khó khăn hơn.
Là anh cũng muốn sang bờ bên kia nhưng mà không sang được.
Nước lũ to quá, thế là anh cũng được 53 tuổi rồi nhưng mà chưa có trận lũ nào như thế này, cũng là lịch sử đấy.
Phải mất nhiều giờ, thậm chí có đoạn phải đi bộ vài km.
Chúng tôi mới tiếp cận được với xã Kim Bon, huyện Phù Yên.
Một trong năm xã bị cô lập hoàn toàn sau trận lũ.
Để ghi lại những hình ảnh đầu tiên.
Bữa cơm tối của các em học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú xã Kim Bon.
Gần một tuần sau trận lũ, khẩu phần ăn của hơn 400 em học sinh ở đây.
Chỉ có vài ba miếng thịt và đậu phụ.
Rau xanh thì bữa có, bữa không.
Mọi khi thì chở thực phẩm từ dưới huyện lên thì còn.
Mấy ngày mưa lũ này là không chở được thực phẩm dưới kia lên thì.
Giáo viên và nhà trường thì trên này cũng lo mua lợn trong bản.
Về mổ cho các em ăn.
Còn rau cỏ thì nói chung là cũng lo cho các em.
Cũng thiếu thốn nhưng mà cũng có cái ăn.
Theo lãnh đạo các nhà trường.
Trận lũ vừa qua đã khiến hơn 2.000 mét khối đất đá sạt lở.
Làm đổ sập hoàn toàn nhà tắm, nhà vệ sinh, bể nước và nhà bếp của hai trường tiểu học.
Và phổ thông dân tộc bán chú xã Kim Bon.
Mưa lớn kéo dài cũng đã cuốn trôi đất đá dọc tuyến đường liên bản.
Khiến cho công tác khắc phục gặp nhiều khó khăn.
Đến ngày 16 tháng 10, cán bộ địa phương và các thầy cô giáo.
Mới bắt tay vào dọn dẹp, di chuyển đồ đạc và sửa chữa trường lớp học.
Để ổn định công tác dạy và học.
Một nửa quả đồi là đã sụt xuống và sạt lở.
Và đã đến tận cửa phòng ở của cán bộ giáo viên.
Trên lưng chừng đồi đã có vết nứt khoảng tầm 40 phân.
Và có cái tiềm ẩn một cái nguy cơ rất lớn.
Để khắc phục cái tình trạng này thì chúng tôi đã tiến hành cho cán bộ giáo viên và học sinh.
Tổng vệ sinh nửa quả đồi sụt xuống.
Chúng tôi không thể làm bằng sức người.
Mà cái này cần phải có máy móc.
Các em cũng như là thầy cô cũng rất hoang mang.
Không yên tâm để giải vào học.
Cho nên chúng tôi đã.
Xuống đến đây trực tiếp ở đây để vận động thầy cô.
Cũng như là ở với thầy cô.
Để động viên làm nào để khắc phục.
Trước mắt để cho thầy cô yên tâm.
Để lên lớp bình thường.
Còn về cái khắc phục sau này.
Thì tôi cũng mong là Đảng, Nhà nước.
Các cấp hỗ trợ.
Những gì mà cần thiết nhất.
Để hỗ trợ cho trường.
Kịp thời để cho các em học sinh.
Vùng cao của xã Im Bon.
Yên tâm học hành.
Sau trận mưa lũ lịch sử.
Toàn xã Kim Bon có 54 điểm sạt lở lớn nhỏ.
Hộ bị sạt lở.
Vùi lấp nghiêm trọng.
Một hộ phải di rời đi nơi khác.
Tuyến đường dẫn vào các xã và các bản.
Đều bị sạt lở, chia cắt và cô lập.
Rất may không có thiệt hại về người.
Sau một đêm mưa lũ.
Con đường và dòng suối thơ mộng ngày nào.
Chỉ còn lại đá và rác nằm ngổn ngang.
mặt đường giao thông tỉnh lộ một trăm mười một
Bị đào khoét.
Nhiều đoạn bị đứt gãy.
Và san phẳng thành dòng suối.
Cây cầu bê tông kiên cố.
Nối giữa huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Với huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình bị đứt gãy.
Lũ dữ đã đi qua được hơn một tháng.
Nhưng không khí tang thương vẫn hiển hiện.
Trong gia đình bà Phùng Thị Tiên.
Ở bản Sọc, xã Mường Bang.
Bà Tiên cho biết.
Cơn lũ ập đến bất ngờ.
Một tảng đá lớn từ trên đồi lăn xuống.
Để sập lán.
Khiến con trai bà tử nạn.
Con dâu bị thương nặng.
Giờ đây, trong căn nhà sàn lụp sụp này.
Chỉ còn người bà già yếu.
Và hai đứa cháu nhỏ nương tựa vào nhau.
Con trai tôi không còn.
Con dâu bị tai nạn nặng.
Vẫn đang hôn mê tại bệnh viện.
Chưa biết sống thế nào.
Các cháu còn nhỏ.
Cũng mong bác sĩ chăm sóc cho khỏi.
Để về chăm mẹ và chăm các con ăn học.
Lũ dữ không chỉ cướp đi sinh mạng con người.
Mà còn cuốn trôi nhiều tài sản của người dân.
Tích góp từ bao thế hệ.
Đây là những gì còn sót lại.
Trên thửa ruộng của gia đình bà Lý Thị Son.
Mưa lũ đã san lấp toàn bộ diện tích lúa.
Sắp đến ngày thu hoạch.
Xót xa hơn.
Khi vừa mới đây.
Gia đình bà bán một con trâu.
Được 16 triệu đồng.
Bà đầu tư đường ống dẫn nước.
Hết 14 triệu đồng để phục vụ gia đình.
Thế nhưng trận lũ vừa qua.
Đã cuốn đi tất cả.
Làm rồi thì không được ăn.
Bây giờ không biết làm thế nào được.
bây giờ không biết làm thế nào được
con trao sống
है।
Thế này đấy.
Không còn ít nào.
Tại nhiều điểm bản bị cô lập.
Đến nay việc di chuyển vẫn hết sức khó khăn.
Chính vì vậy.
Ngô lúa dù đã kịp thu hoạch.
Nhưng vẫn không thể bán được.
Nhà ít cũng tồn khoảng 3 tấn ngô.
Nhà nhiều lên đến cả chục tấn.
Trong gia đình mình.
Thì thu được.
khoảng 100 bao.
Sau cái đợt cơn bão này.
Mất một nửa rồi.
Trong cái số đấy thì.
Số cái bao đây thì.
Mất hết rồi.
Không bán được nữa.
Xe cũng không vào được.
Với lại ngô thì nảy mầm hết.
Không bán được.
Bà con người dân tộc Thái.
Mường với tập quán sống ven những con suối.
Đã không thể ngờ được rằng.
Con suối hiền hòa ngày nào.
Đã trở nên hung dữ.
Cuốn phăng đi tất cả.
Chỉ trong một đêm.
Bà con đã trở nên trắng tay.
Trận lũ dữ đã đi qua.
Cấp ủy, chính quyền địa phương.
Đã chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Với phương châm 4 tại chỗ.
Tuyên truyền, vận động nhân dân trong bản.
Sẻ chia khó khăn.
Nhường cơm xẻ áo.
Chung tay giúp nhau.
Dựng lều lán để ở tạm.
Giữa ngổn ngang bề bộn.
Tình người lại càng thêm gắn bó.
Những căn lều tạm trú mưa.
Đã được dựng lên.
Bằng tình làng.
Bằng sự sẻ chia của bà con.
Tập trung hết toàn bộ lực lượng để thứ nhất là di chuyển những cái nhà mà có nguy cơ sạt lở và đổ ấy, thì chúng tôi là huy động trước nhân dân bản và đó nói là rất nhiệt tình, tập trung tham gia giúp đỡ hết nhà này đến nhà kia. Trước những thiệt hại to lớn của bà con.
Tỉnh Sơn La đã hỗ trợ.
Nhà bị sập đổ hoàn toàn.
Bị lũ cuốn trôi.
Mỗi hộ 20 triệu đồng.
Để dựng lại nhà cửa.
Hỗ trợ mỗi hộ 2 thùng mì tôm.
Mỗi khẩu 15 kg gạo.
Trong tháng đầu.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh Sơn La.
Cũng kịp thời cứu trợ đợt đầu.
Với các hộ không còn nhà cửa.
Tài sản, hoa màu.
Để bà con tạm thời ổn định cuộc sống.
Tỉnh Sơn La vận động bà con.
Ở các điểm bản.
Nhường đất cho các hộ bị trôi hết nhà cửa.
Để dựng tạm lều lán.
Về lâu dài.
Tỉnh sẽ xây dựng phương án.
Tái định cư cho các hộ mất đất, mất nhà.
Chúng tôi đã.
Tiếp tục chỉ đạo theo cái phương châm.
Đó là đối với xã.
Mà thiệt hại ít.
Thì sẽ huy động.
Và thực hiện theo phương châm 4 tại chỗ.
Để động viên bà con nhân dân.
Thứ hai là đối với xã thiệt hại nhiều.
Thì ban thường vụ đã có cái tập trung.
Và tiếp tục cử cán bộ xuống.
Các tổ công tác xuống.
Để kiểm đếm giúp bà con.
Xem xét thiệt hại.
Và động viên bà con.
Vượt qua khó khăn trong cái thời điểm bây giờ.
Có một cái việc.
Ban Thường vụ đã xác định trọng tâm.
Đó là không để cho một người dân nào.
Trên địa bàn của toàn huyện.
Đặc biệt là các xã đang bị thiệt hại.
Trước hết là Mường Bang là không bị đói.
Thứ hai là cái việc bố trí.
Sắp xếp dân cư.
Ở cái nơi.
Chuyển đến cái nơi ở mới.
Thì việc này.
Đây là một vấn đề rất lớn.
Và đòi hỏi có một quá trình lâu dài.
Trên địa bàn những xã bản vùng lũ.
Của tỉnh Sơn La.
Bà con đang nỗ lực giúp nhau ổn định cuộc sống.
Việc khôi phục lại sản xuất.
Cần thời gian và công sức rất lớn.
Rất cần có thêm những nguồn lực.
Và sự chung tay của các bộ, ngành địa phương.
Để giúp Sơn La đứng dậy sau mưa lũ.